Thưa quý vị và các bạn, hoàn thiện hạ tầng, xây dựng hệ thống đô thị có vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội, thu hút đầu tư tại Việt Nam hiện nay.
Xác định được tầm quan trọng đó, thời gian qua tỉnh Thái Nguyên đã dành nhiều nguồn lực cho phát triển đô thị.
Tạo ra hệ thống hạ tầng được quy hoạch hiện đại, đáp ứng nhu cầu của các nhà đầu tư khi tới Thái Nguyên.
Đồng thời giải quyết tốt công tác dân sinh cho người lao động.
Trong chương trình Quy hoạch và Xây dựng ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về bước đột phá trong quy hoạch.
Nhằm thu hút đầu tư của tỉnh Thái Nguyên trong thời gian qua.
Tỉnh Thái Nguyên thuộc khu vực miền núi và trung du phía Bắc.
Tiếp giáp với thủ đô Hà Nội và một số tỉnh có nền kinh tế công nghiệp phát triển năng động như Vĩnh Phúc, Bắc Giang.
Được coi là trung tâm kinh tế, văn hóa, giáo dục ở khu vực miền núi và Trung Du.
Trong khoảng 5 năm trở lại đây, Thái Nguyên luôn giữ tốc độ tăng trưởng mạnh, bình quân từ 12 đến 15% một năm.
Cùng với sự phát triển vượt bậc về kinh tế, tỉnh đã có sự đột phá trong công tác quy hoạch.
Và thu hút đầu tư vào phát triển hệ thống hạ tầng đô thị.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Thái Nguyên lần thứ 17, nhiệm kỳ năm 2015 đến 2020.
Đã xác định đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng kỹ thuật đô thị trên địa bàn.
theo hướng đồng bộ là nhiệm vụ trọng tâm, tạo bước đột phá để xây dựng thành phố phát triển văn minh, hiện đại. Nói về phát triển hạ tầng đô thị thì đây là một cái.
Xu thế tất yếu của sự phát triển. Đối với tỉnh Thái Nguyên của chúng tôi thì theo tính toán và báo cáo hàng năm thì tốc độ đô thị hóa khoảng trên 30%.
Chúng tôi cho rằng đây là một con số tương đối khả quan và phù hợp với tỉnh Thái Nguyên trong giai đoạn hiện nay.
Phát triển hạ tầng đô thị để đáp ứng những yêu cầu về dân số, về phát triển kinh tế xã hội.
Và đáp ứng những yêu cầu khắt khe hơn trong việc thu hút đầu tư trong và ngoài nước.
Thành phố Thái Nguyên vốn là một trung tâm công nghiệp lớn của miền Bắc.
Với công nghiệp luyện gang, sản xuất thép là chủ đạo.
Tuy nhiên, với định hướng phát triển bền vững, tỉnh Thái Nguyên xác định sẽ phát triển thành phố Thái Nguyên.
theo hướng trở thành thành phố sinh thái có chức năng tổng hợp với trọng tâm là dịch vụ, du lịch và hàng hóa công nghệ xanh.
Cùng với đó là sự chuyển dịch từ thành phố công nghiệp sang thành phố phát triển thương mại, dịch vụ và công nghiệp.
Theo hướng công nghiệp sạch, công nghệ cao. Và bên cạnh những công trình được đầu tư từ nguồn lực của tỉnh.
Tỉnh cũng tạo điều kiện để cộng đồng doanh nghiệp cùng chung tay phát triển hạ tầng đô thị tại Thái Nguyên.
Một điểm mà tỉnh Thái Nguyên của chúng tôi muốn luôn luôn mong muốn ở các nhà đầu tư.
Đó là việc đầu tư trên cơ sở đảm bảo được hệ sinh thái và môi trường đô thị.
Cái đó rất là quan trọng để đảm bảo cho cái việc phát triển dân cư, phát triển đô thị hóa.
Nhưng vẫn đảm bảo được màu xanh, không khí và không gian chung cho cộng đồng dân cư.
Tại khu vực và những khu vực lân cận.
Từ định hướng phát triển đô thị của Thái Nguyên, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Đã bắt tay vào đầu tư triển khai các mô hình đô thị với định hướng bền vững, thân thiện với môi trường.
Trong đó, mô hình thung lũng sinh thái Eco Valley được xem là một đề án mang tính đột phá.
Nằm cạnh khu du lịch quốc gia Hồ Núi Cốc, thung lũng sinh thái Eco Valley có tổng diện tích 2.000 hectare.
Trong đó có tới gần 1.000 hectare được quy hoạch để bảo tồn rừng nguyên sinh, trồng rừng mới, gỗ quý.
Và phát triển nông nghiệp sinh thái ngập nước để làm tăng giá trị cảnh quan tự nhiên và khai thác du lịch, khám phá trải nghiệm.
Phân vùng đệm chiếm 30% tổng diện tích được quy hoạch để phát triển nông nghiệp hữu cơ, mà trọng tâm là cây chè.
Một lợi thế truyền thống của nông nghiệp Thái Nguyên.
Trong khi đó, phân vùng lõi được quy hoạch để phát triển đô thị chỉ chiếm 20% tổng diện tích.
Là nơi con người được hưởng các dịch vụ y tế, giáo dục đạt chuẩn quốc tế trong một không gian xanh và trong lành nhất.
Với tầm nhìn đó, đề án Eco Valley đưa ra chiến lược đầu tư vào 6 hợp phần chính là nông nghiệp hữu cơ.
Du lịch sinh thái, nghiên cứu giáo dục, công nghệ cao, y tế cộng đồng và bất động sản xanh.
Nhằm giải quyết ba vấn đề của Thái Nguyên nói riêng và miền Bắc nói chung là bảo vệ môi trường.
Phát triển nông nghiệp bền vững và tạo ra một chất lượng cuộc sống đặt chuẩn quốc tế cho người dân.
Thứ nhất, Eco Valley đang theo đúng cái định hướng tăng trưởng phát triển được chính.
Phủ và tỉnh Thái Nguyên phê duyệt.
Thứ hai, Eco Valley là cái sự hội tụ của cái sự phát triển giữa kinh tế hài hòa với thiên nhiên.
Con người và thiên nhiên có sự phát triển đồng hành win win.
Thứ ba là Eco Valley là sự hội tụ của tất cả các nhà đầu tư trong và ngoài nước cùng đồng hành để phát triển Eco Valley.
Được khởi xướng bởi công ty cổ phần thương mại Thái Hưng.
Đề án Eco Valley nhanh chóng thuyết phục được các nhà đầu tư trong hội nữ doanh nhân tỉnh Thái Nguyên.
Để triển khai đề án.
Tháng 9 năm 2018, công ty cổ phần Ecovalley được thành lập với 95% cổ phần của Hội nữ doanh nhân tỉnh Thái Nguyên.
Và 5% cổ phần của Hội Phụ nữ tỉnh Thái Nguyên.
Chúng tôi đã có những cái ấn tượng về một cái mô hình rất là mới.
Và phù hợp với cái định hướng phát triển lâu dài trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Chúng tôi, hội nữ doanh nhân thì cũng hoàn toàn bị thuyết phục bởi cái đề án này.
Và xác định rõ sẽ bắt tay.
Và sẵn sàng xây dựng và phát triển ngay từ những cái bước đầu tiên của cái đề án này.
Cùng với việc áp dụng các giải pháp tiên tiến.
Eco Valley sẽ trở thành điểm đến quốc tế dành cho các hoạt động đầu tư.
Nghiên cứu, giáo dục trải nghiệm, khám phá và bảo vệ môi trường.
Và trong đề án này, một trong những nội dung được ưu tiên triển khai sớm nhất.
Là giáo dục trải nghiệm gắn với sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Đây là một loại hình đề án mới.
Đáp ứng được theo chỉ đạo của Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo, đó là trải nghiệm là một nội dung bắt buộc trong cả nước.
Điểm đặc biệt của mô hình giáo dục trải nghiệm này chính là tính mở.
Thứ nhất đó là mở về đối tượng.
Không chỉ là các đối tượng về học sinh, sinh viên.
Mà còn là các đối tượng có các nhu cầu.
Thứ hai, đó là mở về không gian giáo dục.
Không chỉ gói gọn trong cái không gian giáo dục truyền thống của nhà trường.
Mà nó còn được tiếp cận với thiên nhiên và với nông nghiệp hữu cơ.
Cái mở thứ ba đó là mở về nội dung truyền tải.
Mang cái tính thực tiễn cao, cụ thể và sinh động.
Với định hướng ứng dụng công nghệ cao, thân thiện môi trường.
Vì sự phát triển bền vững, đề án Eco Valley được xem như một đề án tiên phong.
Hiện thực hóa định hướng phát triển đô thị của tỉnh Thái Nguyên.
Về đề án Eco Village của Hội Nữ Doanh nhân tỉnh Thái Nguyên.
Thì đây là một cái đề án mà đầu tiên trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Quan tâm sâu, quan tâm nhiều đến cái lĩnh vực sinh thái môi trường cho dự án.
Và với chúng tôi đang kỳ vọng rằng với một cái quy mô và dự án như thế này.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên sẽ tạo ra một cái điểm nhấn cho thành phố Thái Nguyên.
Cho tỉnh Thái Nguyên về không gian sống mới.
Để làm sao đó thu hút được người dân ở các tỉnh lân cận.
Cũng như là ở các.
Địa bàn gần với lại thành phố Thái Nguyên.
Về làm ăn sinh sống phát triển và đẩy mạnh thương mại dịch vụ.
Cũng như là cuộc sống, một cái không gian sống thực sự là mới.
Rồi chất lượng cao hơn cho dân cư trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Eco Valley là một đề án phát triển hạ tầng.
Trong đó những người thực hiện tạo ra một hạ tầng.
Để thu hút các nhà đầu tư khác từ trong và ngoài nước.
Tháng 11 năm 2018, tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Hội nữ doanh nhân.
Đã giới thiệu dự án tại Ba Lan, Phần Lan và Pháp.
Trong chuyến đi này, Hội nữ doanh nhân tỉnh.
Đã ký biên bản ghi nhớ với Đại học Phần Lan.
Về đầu tư chuyển giao công nghệ giáo dục theo chuẩn quốc tế.
Và ký hai biên bản ghi nhớ với cơ quan hợp tác kinh tế tỉnh Lower Silesia.
Và Hiệp hội Du lịch tỉnh Lower Silesia.
Trong việc cùng nghiên cứu thúc đẩy đầu tư dự án Eco Valley.
Nói chuyện với nhiều cái cộng đồng.
Nhà đầu tư ở nước ngoài thì người ta nhìn ra ngay.
Và người ta cũng rất là quan tâm.
Và đã có rất nhiều nhà đầu tư và nhìn thấy những cái ý tưởng quy hoạch cái này.
Thì người ta lại cực kỳ quan tâm.
Đây là một cái đề án mà chúng tôi cho rằng tính khả thi rất là cao.
Và sẽ thu hút được tất cả những các nhà đầu tư khác.
Ở trong nước và nước ngoài.
Vì đây nó mang tính đột phá rất là mới đối với Việt Nam.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ cố gắng triển khai sớm.
Và đồng bộ đề án Eco Valley.
Sau khi được hình thành.
Thì chúng tôi cũng mong muốn rằng và kỳ vọng rằng.
Cái đề án Eco Valley sẽ là một bước đột phá.
Và góp phần không nhỏ vào sự phát triển hạ tầng của Thái Nguyên.
Trong những năm tới đây.
Cùng với dự án Eco Valley.
Thời gian qua, các doanh nghiệp ở tỉnh Thái Nguyên.
Cũng triển khai nhiều dự án có quy mô lớn.
Hứa hẹn làm thay đổi diện mạo tỉnh Thái Nguyên.
Trong những năm tới.
Đây là dự án Crown Villa.
Một trong những dự án lớn đang triển khai.
Tại thành phố Thái Nguyên.
Nằm trên trục đường chính.
Nối từ trung tâm thành phố Thái Nguyên.
Tới khu gang thép.
Tổng diện tích của khu đô thị này.
Lên tới 35 m.
Tuy nhiên, với định hướng đô thị xanh.
Mật độ xây dựng của khu đô thị này.
Chỉ xấp xỉ 30% tổng diện tích.
Cùng với đó là những hạng mục khác.
Như trường quốc tế.
Cao ốc văn phòng, hồ điều hòa.
Câu lạc bộ, khách sạn.
Hay trung tâm thương mại.
Nếu như trước đây.
Các dự án hạ tầng đô thị tại Thái Nguyên.
Hầu hết chỉ là phân lô, bán nền.
Thì với Crowne Villa.
Đây thực sự là một bước tiến dài.
Trong quy hoạch hạ tầng tại Thái Nguyên.
Trong đó, hạng mục trường quốc tế.
Nằm trong mối liên kết chặt chẽ.
Với hợp phần giáo dục trải nghiệm.
Tại Eco Valley.
Chúng tôi đang tập trung vào dự án.
Mang đến cho người dân Thái Nguyên.
Một cái đô thị hoàn hảo.
Nó bao gồm tất cả.
Ích cuộc sống.
Và một cái đô thị xanh.
Chỉ có 30% đất ở.
Trong cả một dự án đô thị.
Chúng tôi cũng đầu tư.
Trong Crowd Vina.
Một cái trường liên cấp quốc tế.
Từ mầm non đến cấp 3.
Một trường mang đến.
Sự chất lượng cao.
Mang đến một cái cơ sở vật chất hiện đại.
Mong muốn là đưa đến cho thị trường Thái Nguyên.
Các thế hệ trẻ của Thái Nguyên.
Một cái môi trường.
Một cách toàn diện.
Có thể hội nhập.
Với quốc tế.
Đó chỉ là hai trong số nhiều dự án.
Đề án phát triển hạ tầng đô thị.
Tại Thái Nguyên.
Trong những năm gần đây.
Cùng với đó là những tuyến đường.
Kết nối giữa trung tâm thành phố.
Với các khu đô thị.
Khu sinh thái mới.
Tạo ra sự gắn kết.
Làm thay đổi diện mạo.
Và quy mô đô thị.
Tại Thái Nguyên.
Đã có những dự án về phát triển.
Kết cấu hạ tầng đô thị.
Chỉnh trang đô thị.
Và những tuyến đường.
Được đầu tư hình thức này.
Và hiện nay cũng đang phát huy rất là tốt.
Nói ví dụ như cái đường Bắc Sơn kéo dài.
Cũng đã được đấu thầu.
Lựa chọn nhà đầu tư.
Với tổng mức đầu tư khoảng hơn 2.000 tỷ đồng.
Tạo một cái trục đô thị.
Nối liền từ thành phố Thái Nguyên.
Đến khu du lịch hồ Núi Cốc.
Tạo sự phát triển đô thị.
Hai bên đường.
cũng như tạo ra một trục phát triển đô thị
Rất là tốt, nối liền giữa khu du lịch Hồ Cốc.
Với thành phố Thái Nguyên.
Và tạo một định hướng phát triển về đô thị.
trong tương lai của thành phố thái nguyên
Vào những khu du lịch.
Và với việc phát triển theo hướng thương mại dịch vụ.
Ứng dụng công nghệ và thân thiện môi trường.
Có thể nói, các doanh nghiệp phát triển hạ tầng đô thị.
Tại Thái Nguyên đang hiện thực hóa định hướng phát triển đô thị.
Mà Đại hội Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên lần thứ 17 đã đề ra.
Và công tác phát triển hạ tầng đô thị mạnh mẽ ở Thái Nguyên.
Trong thời gian qua.
Cũng làm tăng thêm sức thu hút đối với các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Chúng tôi đánh giá rằng là việc phát triển hạ tầng đô thị.
Thì vừa mang tính tiền đề, vừa mang tính định hướng.
Trong sự phát triển chung.
Và đối với việc lựa chọn các dự án phát triển hạ tầng đô thị.
Có quy mô và chất lượng cao.
Thì chúng tôi hy vọng rằng sẽ thu hút được.
Những nhà đầu tư có uy tín và có năng lực.
Những nhà đầu tư lớn trong và ngoài tỉnh.
Sẽ đến với thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên trong thời gian tới.
Thưa quý vị, sau 8 năm được công nhận là đô thị loại 1.
Thành phố Thái Nguyên đang phát triển mạnh mẽ.
Từng bước khẳng định được vai trò vị thế đầu tàu.
Của một đô thị trung tâm ở vùng Bắc thủ đô Hà Nội.
Và với hàng loạt các dự án hạ tầng đô thị.
Được đầu tư theo hướng hiện đại, bền vững, thân thiện với môi trường.
Không chỉ giúp nâng cao hạ tầng xã hội, dân sinh.
Mà còn là tiền đề để công tác thu hút đầu tư của tỉnh Thái Nguyên.
Tiếp tục phát triển mạnh mẽ trong những năm tới.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Quy hoạch và xây dựng ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.